Sáng nay 30 tháng 11 tại Thừa Thiên Huế, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với một số bộ ngành và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức chương trình nghệ thuật nhìn lại 20 năm trận đại hồng thủy ở khu vực miền Trung với chủ đề Kết chặt tay dựng đời mới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi đồng bào, chiến sĩ và lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai.
Cứu hộ cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển miền Trung.
Mươi năm trôi qua kể từ trận Đại Hồng Thủy năm 1999, khiến hơn 800 người chết và mất tích tại 7 tỉnh miền Trung.
Những con người của giải đất miền Trung nói chung và Thừa Thiên Huế nói riêng đã biến đau thương thành hành động, mất mát thành nghị lực.
Chính quyền và nhân dân miền Trung đã nỗ lực vươn lên không ngừng và đang có những bước phát triển mạnh mẽ về kinh tế xã hội.
Đặc biệt, năng lực phòng chống thiên tai đã được cải thiện, tăng cường, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần, đồng thời an toàn hơn trước thiên tai.
Thừa Thiên Huế đã được công nhận hoàn thành kế hoạch xây dựng điển hình về phòng chống thiên tai.
Trong dịp này, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã tổ chức hội thảo quốc tế.
Quản lý rủi ro thiên tai liên quan đến nước ở khu vực miền Trung, lễ cầu siêu cho đồng bào bị nạn do thiên tai.